Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An vừa đưa ra xét xử vụ án liên quan đến tai nạn nghiêm trọng.
Xảy ra tại công trường xây dựng Sở Tài chính Nghệ An vào ngày 2 tháng 1 năm 2021.
Liên quan đến vụ án này có Nguyễn Lê Khánh sinh năm 1976, trú tại huyện Thường Tín, Hà Nội.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên kiểm định kỹ thuật an toàn miền Nam.
Và Nguyễn Quỳnh Nam, sinh năm 1980, trú tại thành phố Vinh, Nghệ An.
Cộng tác viên công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên kiểm định an toàn kỹ thuật miền Nam.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Nghệ An truy tố về tội vi phạm quy định về an toàn lao động.
Bị cáo Lê Tiến Lực sinh năm 1964, trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội, giám đốc công ty cổ phần thi công cơ giới.
Và Celab 171 bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng vào khoảng 13 h 15 phút ngày 2 tháng 1 năm 2021, tại công trường xây dựng trụ sở làm việc.
Sở Tài chính Nghệ An xảy ra vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng do vận thăng lồng bị rơi tự do.
Từ tầng 5 xuống mặt đất, làm 3 người lao động tử vong, 8 người khác thương tích từ 76 đến 95%.
Tại phiên tòa, các bị cáo đều thừa nhận hành vi và bày tỏ hối hận phần trách nhiệm của mình.
Đã dẫn tới hậu quả đau lòng kể trên.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Lê Khánh 4 năm 6 tháng tù, Nguyễn Quỳnh Nam 4 năm tù.
Lê Tiến Lực 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo, thử thách 5 năm.